Văn hóa làm việc và sự hài lòng trong công việc. Hôm qua, đoàn giám sát của Quốc hội đã về kiểm tra việc thực hiện chính sách pháp luật về an toàn vệ sinh thực phẩm giai đoạn 2011-2016 tại tỉnh Bạc Liêu.
Đoàn giám sát do bà Nguyễn Thúy Anh, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội làm trưởng đoàn.
Đoàn giám sát của Quốc hội đã tổ chức đi kiểm tra một số cơ sở sản xuất, kinh doanh trên địa bàn tỉnh và đánh giá công tác quản lý, kiểm soát chất lượng vệ sinh thực phẩm.
Đã được các đơn vị thực hiện khá nghiêm túc.
Thay mặt đoàn công tác, Chủ nhiệm Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội lưu ý, tỉnh Bạc Liêu cần tiếp tục huy động toàn bộ hệ thống chính trị vào cuộc.
Tiếp tục triển khai đồng bộ kế hoạch để củng cố và nâng cao chất lượng việc thực hiện chính sách pháp luật về an toàn thực phẩm trong thời gian tới.
Tăng cường công tác khảo sát, kiểm tra và có biện pháp cụ thể trong việc chỉ đạo, củng cố, nâng cao chất lượng việc thực hiện chính sách pháp luật về an toàn thực phẩm.
Kịp thời biểu dương, nhân rộng các mô hình an toàn thực phẩm.
Nhằm giúp đỡ đồng bào miền Trung khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra, đoàn công tác của Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương do đồng chí Phạm Viết Thanh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Đảng ủy làm trưởng đoàn đã đến thăm và hỗ trợ 6,35 tỷ đồng cho người dân vùng lũ tỉnh Quảng Nam.
Đồng chí Phạm Viết Thanh chia sẻ những khó.
Khăn mất mát mà chính quyền và nhân dân Quảng Nam đang phải gánh chịu, đồng thời mong rằng nhân dân ở vùng lũ Quảng Nam sớm vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống.
Tại đây, đồng chí Phạm Viết Thanh thay mặt đoàn công tác và tập thể cán bộ nhân viên của 13 đơn vị tổng công ty và tập đoàn thuộc Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương.
Đã trao cho Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Nam số tiền ủng hộ là 6,35 tỷ đồng nhằm góp phần cùng địa phương giúp nhân dân vùng lũ vượt qua khó khăn, sớm ổn định cuộc sống và khôi phục lại sản xuất.
Số tiền này sẽ được Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Nam chuyển về địa phương phân phát cho người dân vùng lũ trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017 sắp đến.
Tỉnh Phú Yên vừa trích hơn 7,2 tỷ đồng hỗ trợ cho người nông dân bảo vệ và phát triển đất trồng lúa.
Để ứng phó với biến đổi khí hậu, gia tăng hiệu quả đầu tư hướng đến sản xuất bền vững.
Phú Yên có diện tích lúa hàng năm trên 58 ha, sản lượng hơn 360 tấn.
Ngoài chính sách bảo vệ và phát triển đất trồng lúa, từ năm 2013 đến nay, tỉnh cũng đã vận động nông dân.
Chuyển đổi hơn 1.900 hectare đất lúa một vụ kém hiệu quả sang các loại cây trồng cạn.
Việc chuyển đổi cây trồng trên đất lúa được tỉnh Phú Yên thực hiện theo lộ trình của đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp với mục tiêu đến năm hai nghìn.
Năm 2020, giá trị sản phẩm thu được trên 1 hectare đất trồng trọt đạt khoảng 110 triệu đồng, tăng khoảng 30 triệu đồng so với hiện nay.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, ngành đang xây dựng các mô hình chuyển đổi cây trồng cạn trên đất trồng lúa.
Theo phương thức cánh đồng mẫu lớn và cánh đồng lớn để chuyển giao kỹ thuật đến nông dân.
Thực hiện đề án này đến năm 2020, tỉnh trích ngân sách hơn 17,5 tỷ đồng.
Riêng năm 2016 đã hỗ trợ nông dân chuyển đổi khoảng 700 hectare đất lúa sang các loại cây trồng cạn ứng phó với biến đổi khí hậu.
Đem lại thu nhập tăng hơn 4 lần.
Ở phần tiếp theo của chương trình, Bộ Y tế sẽ thanh tra một số công ty sản xuất nước mắm.
Bắc Cạn, bất cập trong công tác hoàn thổ sau khai thác khoáng sản.
Thời gian tới, Bộ Y tế sẽ thanh tra toàn diện về an.
Toàn thực phẩm đối với một số công ty sản xuất nước mắm.
Trong đó có hai nhà sản xuất nước mắm vào loại lớn hiện nay ở Việt Nam.
Thanh tra Bộ Y tế khẳng định đây là đợt thanh tra theo kế hoạch.
Nằm trong chương trình thanh tra năm 2017 đã được lãnh đạo Bộ Y tế phê duyệt.
Dự kiến đợt thanh tra này bắt đầu từ sau Tết Nguyên đán.
Theo Tổng cục Thống kê, mỗi năm người dân Việt Nam tiêu thụ hơn 200 triệu lít nước mắm.
Với tổng doanh thu gần 7.500 tỷ đồng.
Đồng thời, thanh tra Bộ cũng cho biết.
Năm 2017, thanh tra Bộ Y tế cũng sẽ thanh tra toàn diện một số cơ sở sản xuất thực phẩm chức năng lớn.
Trước đó, trong năm 2016, Bộ Y tế đã thanh tra theo kế hoạch toàn diện 4 công ty sản xuất nước giải khát lớn.
Phát hiện ra một số tồn tại và xử phạt các hành vi vi phạm lên tới trên 6 tỷ đồng.
Đồng thời buộc thu hồi và tiến hành tiêu hủy nhiều sản phẩm không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Trong năm 2016, ngành thép chịu sức ép lớn khi liên tục vướng vào các vụ kiện thuế chống bán.
Và thuế chống trợ cấp từ các nước nhập khẩu.
Không những vậy, tại thị trường nội địa, thép Trung Quốc vẫn đang ồ ạt được nhập vào.
Nên các doanh nghiệp sản xuất đã phải rất vất vả để cạnh tranh.
Ngành thép đã nhập siêu lên đến 6,7 tỷ đô la Mỹ để phục vụ cho nhu cầu sản xuất.
Năm 2016, ngành thép Việt Nam đã có nhiều cố gắng trong công tác xuất khẩu các loại sản phẩm thép.
Mặc dù gặp phải nhiều vụ kiện phòng vệ thương mại của các nước.
Các sản phẩm thép nước ta chủ yếu được xuất khẩu sang các nước trong khối ASEAN và Hoa Kỳ.
Sản lượng xuất khẩu của ngành thép trong năm 2016 vẫn tăng 18,1% so với năm 2015.
Những mặt hàng xuất khẩu quan trọng vẫn duy trì như năm trước.
Riêng phôi thép chỉ bằng gần 0,06% năm hai nghìn.
Tổng kim ngạch xuất khẩu của ngành thép năm 2016 ước đạt 2,4 tỷ đô la Mỹ.
Tổng kim ngạch nhập khẩu trên xuất khẩu của ngành thép năm 2016 là 9,1 trên 2,4 tỷ đô la Mỹ.
Như vậy, ngành thép đang phải nhập siêu rất lớn để phục vụ cho nhu cầu sản xuất.
Năm 2017, Hiệp hội Thép Việt Nam dự báo ngành công nghiệp thép Việt Nam sẽ tiếp tục tăng trưởng.
Tuy nhiên, mức độ tăng trưởng sẽ không cao như năm 2016.
Dự báo toàn ngành năm 2017 sẽ tăng trưởng 12% so với năm 2016.
Thực hiện chương trình tái canh cà phê trên địa bàn tỉnh từ năm 2011 đến hết năm 2016.
Toàn tỉnh Đắk Lắk đã tái canh được hơn 16.500 ha cà phê.
trong đó năm hai nghìn mười sáu tái canh được ba sáu trăm linh hectare
640 ha, chỉ đạt 63,7 kế hoạch.
Do việc tái canh cà phê chậm so với kế hoạch nên ảnh hưởng rất lớn đến năng suất và chất lượng cà phê của toàn tỉnh.
Do việc tái canh cà phê chậm nên hiện nay diện tích cà phê già cỗi hết chu kỳ kinh doanh.
Cần tái canh trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk chiếm tỷ lệ tương đối lớn.
Hình thức tổ chức sản xuất của nông dân sản xuất cà phê hiện nay.
Chủ yếu là sản xuất cá thể, quy mô nhỏ lẻ, manh mún.
Nhiều vườn cà phê già cỗi, trồng bằng giống không được chọn lọc, cho năng suất thấp.
Kích thước quả nhỏ và không đồng đều.
Quá trình chín không tập trung gây khó khăn cho việc thu hái, chế biến.
Một số diện tích cà phê phát triển tự phát không theo quy hoạch.
Làm cho chất lượng sản phẩm cà phê chưa cao, năng suất thấp và thiếu ổn định.
Nhằm nâng cao năng suất và chất lượng cà phê trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã phê duyệt đề án tái canh cà phê giai đoạn hai nghìn.
Với diện tích là 32.335 ha.
Hiện nay tỉnh Đắk Lắk đã thành lập ban chỉ đạo tái canh cà phê trên địa bàn tỉnh.
Và đề ra nhiều giải pháp cụ thể, thiết thực để thực hiện có hiệu quả đề án tái canh cà phê giai đoạn hai nghìn.
Nghĩa vụ hoàn thổ là trách nhiệm của bất kỳ đơn vị nào khi được cấp phép khai thác khoáng sản.
Tuy nhiên, có một thực tế đáng buồn là hiện nay hầu hết các doanh nghiệp khoáng sản trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Đều rất thờ ơ với trách nhiệm này.
Sự lúng túng trong công tác hoàn thổ ở huyện Bắc Nậm, tỉnh Bắc Kạn là một ví dụ.
Năm 2010, tỉnh Bắc Kạn đã cấp phép cho công ty cổ phần thương mại và khoáng sản Nguyên Phát.
Được khai thác vàng sa khoáng tại khu vực bản Nghiềng.
Vàng Ma thuộc xã An Thắng, huyện Bắc Nạm.
Hectare đất cấy lúa trồng ngô của người dân ở đây đã bị thu hồi.
Để giao cho doanh nghiệp này phục vụ khai thác vàng.
Theo đề án khai thác, sau khi bị thu hồi giấy phép, công ty Nguyên Phát cũng đã lập tức hoàn thành việc hoàn thổ.
Và đã được các cơ quan chức năng nghiệm thu.
Thế nhưng trên thực tế, hiện tại hai bên bờ sông, hàng nghìn khối đất đá vẫn ngổn ngang trên những mảnh ruộng.
Mà trước đây người dân ở đây vẫn trồng cấy.
Những gì còn sót lại đã cho thấy việc doanh nghiệp này có hoàn thổ cũng như không.
Từ công ty Nguyên Phát rút đi bây giờ.
Nói chung bà con chú san mặt bằng rồi thì trả mặt bằng cho bà con.
Toàn đá toàn đất thì chúng tôi chả trồng trọt được cái gì cả.
Bây giờ bà con nói chung là không trồng được rồi mà bây giờ vẫn chưa giải mặt bằng cho.
Giảm bằng cho rồi nhưng mà không chia cho bà con ấy, chưa chia ấy.
Thì bà con chúng tôi thì không trồng được cái gì cả, toàn đá toàn đất thôi.
Toàn đá không thôi.
Nên là bà con ở đây thì vất vả lắm.
Suốt ngày lên rừng rồi kiếm đâu đó được mấy đồng lẻ thế thôi.
Không chỉ thờ ơ với công tác hoàn thổ, doanh nghiệp này còn để lại hệ lụy rất lớn cho người dân.
6 năm sau khi bán đất cho công ty Nguyên Phát.
Gia đình chị Ma Thị Bung dường như đã quên với công việc đồng áng.
Từ ngày không có đất canh tác, kế sinh nhai cũng không còn.
Gia đình chị cũng như hàng trăm hộ dân nơi đây.
Vẫn mong mỏi hàng ngày có được một mảnh đất để canh tác nông nghiệp.
Bà con thì mong mỏi lắm.
Muốn làm thế nào được đóng cửa mỏ.
Sau đó các cơ quan chức năng của tỉnh, của huyện.
Giao đất cho người dân để tiếp tục sử dụng trên cái mảnh đất.
Mà trước đây có một phần diện tích đó đã được sử dụng canh tác cho sản xuất nông nghiệp.
Lý giải cho vấn đề người dân thì mong muốn có đất, còn đất thì vẫn cứ bỏ hoang.
Đại diện Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bắc Kạn.
đơn vị trực tiếp chủ trì về vấn đề này cho biết.
Mong muốn của người dân và chính quyền huyện Bắc Nạm là hoàn toàn chính đáng.
Thế nhưng để đất đến tay người dân thì chưa thể trong ngày một, ngày hai.
Tình trạng doanh nghiệp thiếu trách nhiệm trong việc hoàn thổ.
Đã và đang là vấn đề đáng ngại không chỉ của tỉnh Bắc Kạn.
Mà còn của nhiều địa phương trên cả nước.
Theo tính toán sơ bộ, để hoàn tất việc hoàn thổ những mỏ vàng này.
Nguồn kinh phí có thể lên đến hàng chục tỷ đồng.
Chính vì vậy, để doanh nghiệp thực hiện hoàn thổ trong thời điểm hiện nay.
Nhất là đối với những doanh nghiệp đứng trước nguy cơ phá sản là vô cùng khó khăn.
Bởi nguồn tiền dùng để hoàn thổ rõ ràng là một bài toán khó.
Trong khi đó, cuộc sống người dân vẫn cứ bị ảnh hưởng.
Còn chất lượng môi trường của những vùng khai khoáng vẫn cứ thế suy giảm dần.
Chỉ còn chưa đầy một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán.
Và đây là thời điểm mà vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm trở nên nóng hơn bao giờ hết.
Hôm qua, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy.
Công an huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện một cơ sở sản xuất.
Thức ăn mất vệ sinh, hoạt động trái phép.
Tại cơ sở sản xuất thức ăn nuôi Phước Thịnh 2 của vợ chồng ông Hồ Văn Thi.
Và bà Nguyễn Thị Thân ở xã Nghĩa Điền, huyện Tư Nghĩa.
Đoàn kiểm tra phát hiện một số bột màu không rõ nguồn gốc để pha trộn chế biến nuôi.
Khu vực sản xuất có nhiều ruồi và bốc mùi hôi thối.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ sở này không xuất trình giấy tờ đăng ký kinh doanh.
Không có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện vệ sinh an toàn thực phẩm.
Giấy cam kết bảo vệ môi trường, không có trang phục bảo hộ lao động theo quy định.
Chủ cơ sở sản xuất cho biết mỗi ngày chế biến gần 1 tấn nui, chủ yếu bán cho trẻ em.
Công an huyện Tư Nghĩa đã lập biên bản cơ sở Phước Thịnh 2 để xử lý theo quy định pháp luật.
Các ngành chức năng cảnh báo hiện thời điểm cận Tết, nhiều cơ sở sản xuất thức ăn chui.
Mất an toàn, nguy cơ ngộ độc thực phẩm cho người tiêu dùng.
Vì vậy người dân cần thận trọng trong lựa chọn thực phẩm an toàn trong dịp Tết.
Từ khi trạm thu phí đường quốc lộ 1A đoạn qua xã Triệu Giang, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị đi vào hoạt động.
Nhất là những ngày gần đây khi giá vé qua trạm tăng lên.
Mỗi ngày nơi đây có hàng trăm lượt xe chạy vào khu dân cư để né tránh trạm.
Gây mất an toàn giao thông và phá hỏng hệ thống giao thông nông thôn.
Đây là hình ảnh những chiếc xe tải và ô tô loại nhỏ đi tắt từ đầu làng Tả Kiên qua Tiền Kiên.
Rồi vòng qua làng Trà Liên Tây ra quốc lộ 1A để né trạm thu phí.
Do trạm thu phí nằm ở khoảng giữa các làng này.
Cộng với quãng đường đi vòng chỉ mất thêm chưa đầy 2 km so với đi trên tuyến quốc lộ 1A.
Nên các tài xế không ngần ngại đi vòng né trạm.
Điều này gây ra tình trạng mất an toàn giao thông.
Làm hư hỏng hệ thống giao thông của địa phương và làm đảo lộn cuộc sống nhân dân trong vùng.
Nguy hiểm hơn là những đoàn xe này hàng ngày vẫn chạy trên cầu Bến Lội bị xuống cấp.
Hình như là kéo nhau đi rồi chen chúc nhau qua cầu, thậm chí là gây gổ đánh nhau nữa.
Thì có lẽ là cũng mong rằng là các cấp chính quyền cũng mong sao đó là cũng can thiệp cho nhân dân chúng tôi.
Mấy ngày gần đây thì do cái mức thu phí ở trạm là tăng lên, cho nên hiện tượng xe né trạm không những là xe 4 chỗ.
Mà các loại xe, cả xe tải và xe khách lớn cũng đã đi về đường này với mật độ rất là cao.
Nói chung.
Là dân ở địa bàn Triệu Giang đây, học sinh và giáo viên trường chúng tôi thì hàng ngày là đi làm và đi dạy.
Thì có những hiện tượng là học sinh đã bị té xuống ruộng.
Cầu Bến Lội ở xã Triệu Giang, huyện Triệu Phong được xây dựng cách đây 25 năm.
Nhằm phục vụ việc đi lại sản xuất của bà con và học hành của con em.
Chỉ đảm bảo lưu thông cho những phương tiện có trọng tải dưới 2,5 tấn.
Tuy nhiên, để né trạm thu phí, nhiều phương tiện có trọng tải gấp 5 lần vẫn.
Từ chạy phăng qua cầu.
Không chỉ vậy, tuyến đường bê tông nối giữa các làng của xã được nhà nước đầu tư xây dựng.
Cũng đã xuất hiện những đường nứt nếu mật độ xe nhiều và tải trọng lớn chạy liên tục như hiện nay.
Chắc chắn sẽ khiến đường mau xuống cấp, chưa kể sẽ rất nguy hiểm cho người dân.
Sống hai bên đường vốn quen đi lại, sinh hoạt theo nếp thôn quê, nhất là vào ban đêm.
Với cái lưu lượng như thế này là cái sức cầu Bến Lội xây dựng từ năm 1900.
Cái vốn này do nhân dân đóng góp.
Với cái công trình chất lượng á, là từ nhân dân xây dựng, không qua cái kiến trúc giám sát của đơn vị nào.
Do vậy, chúng tôi rất sợ rằng nếu mà không có cái sự quan tâm của cấp trên.
Là với cái tính mạng tài sản, đồng thời cái cầu Biển Lội này là sụp đổ bất cứ lúc nào.
Để đảm bảo an toàn giao thông cho người dân và tránh tình trạng xe trốn trạm, cày nát hệ thống giao thông nông thôn.
Thiết nghĩ các cơ quan chức năng ở tỉnh Quảng Trị cần sớm vào cuộc để xử lý quyết liệt.
Dứt điểm tình trạng trên.
Nhằm đem lại cuộc sống yên bình cho người dân.
Đồng thời đảm bảo sự công bằng, tránh thất thu cho nhà đầu tư thi công tuyến quốc lộ 1A.
Tại Cần Thơ, làng hoa Phó Thọ Bà Bộ đang nhộn nhịp chuẩn bị những công đoạn cuối cùng sẵn sàng phục vụ Tết.
Trong khi đó tại thành phố Hồ Chí Minh, những người trồng mai nhiều khả năng sẽ bị thiệt hại nặng nề.
Bởi sự cố khiến nước tràn gây ngập úng chết nhiều gốc mai.
Theo người dân ở đây, khoảng 1 giờ sáng ngày 5 tháng 1, trong lúc mọi người sống tại khu phố 2.
Đường Tam Bình, phường Tam Phú và khu phố 7, phường Hiệp Bình Chánh, quận Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh đang ngủ thì nắp cống ngăn triều bị hở, làm nước tràn vào.
Thời điểm giữa đêm nước tràn vào xối xả khiến người dân không kịp trở tay.
Nhiều đồ đạc tài sản được di chuyển lên cao.
Tuy nhiên, nước dâng nhanh khiến nhiều vườn mai hàng ngàn gốc phục vụ Tết bị nước nhấn chìm. Tràn vô rồi bên đây mình đây thấy cái tràn vô vậy làm sao chạy kịp, mấy ngàn gốc làm sao mình chạy kịp.
Cho nên là buộc phải chịu thôi. Giờ thiệt hại của mình là bây giờ hiện tại giờ những cái mai này là bị ngập nước, cái này là lá nó rụng, nó đổ rụng hết rồi nó hư hết. Cũng theo phản ánh của nhiều người dân, sự cố xảy ra trong đêm nhưng đến trưa ngày 5 tháng 1 mới có.
Một số cán bộ địa phương xuống kiểm tra hiện trường. Nguyên nhân sự cố trên được cán bộ địa.
Phương cho biết là do cống ngăn triều bờ bao rạch đĩa bị các vật cản chặn lại.
Khiến miệng cống không thể đóng, làm nước chảy ngược vào khu dân cư.
Chính quyền sẽ cho vớt hết các vật cản để khơi thông dòng chảy rạch đĩa. Chỉ trong mấy ngày qua.
Trên địa bàn tp hcm đã liên tục xảy ra các sự cố về cống ngăn triều.
Gây ngập nhiều khu vực và thiệt hại cho hàng trăm hộ dân.
Những ngày này, làng hoa Phó Thọ, Bà Bộ thuộc quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ đang tất bật.
Chăm sóc hoa kiểng và sẵn sàng cho vụ Tết với hơn 400.000 giỏ hoa các loại. Hiện nay làng.
Có khoảng 50 hectare diện tích đất trồng hoa với sự tham gia khoảng 250 hộ gia đình. Mỗi năm.
Vào các ngày lễ hai rằm và ngày 29, 30 âm lịch, làng hoa cung ứng ra thị trường khoảng 1,3 triệu.
Giỏ. Riêng năm nay, để cung ứng ra thị trường Tết Nguyên đán 2017, làng hoa đã xuống giống khoảng 4.
Giỏ hoa các loại gồm vạn thọ, cát tường, cúc Đài Loan, cúc đồng tiền, cúc hồng nhung.
Hoa chuông, bách hợp, hoa ly, thu hải đường, dạ yến thảo, ngọc nữ. So với năm trước, số lượng giỏ hoa.
Năm nay tăng hơn 10%. Hiện nay sản phẩm hoa kiểng của làng hoa Phó Thọ Bà Bộ cung ứng khoảng 50.
Cho các tỉnh trong khu vực, tiêu thụ tại vườn hoa khoảng 20%, còn 30% được bán cho các chợ.
Cửa hàng ở các quận huyện trong thành phố Cần Thơ.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ sắp xếp lại lực lượng quân sự tại Nhật Bản.
Thêm một thành phố Mỹ kết nối hàng không với Cuba.
Mỹ đang có kế hoạch phân bố lại lực lượng quân đội của nước này tại Nhật Bản với mục tiêu làm.
Giảm tác động đối với cộng đồng địa phương nhưng vẫn duy trì được hiệu quả của liên minh quân sự Mỹ-Nhật.
Quân đội Mỹ thông báo kế hoạch sắp xếp lại với khoảng 60 máy bay sẽ được di rời từ căn cứ của.
Hải quân Mỹ tại tỉnh Kanagawa tới một căn cứ khác ở phía tây Nhật Bản. Mục đích của việc sắp xếp.
Này là để giải quyết vấn đề tiếng ồn tại căn cứ ở Kanagawa, vốn nằm trong một khu đô thị. Năm 2010.
Nhật Bản và Mỹ đã nhất trí một lộ trình bố trí lại lực lượng Mỹ tại Nhật Bản với hy vọng.
Làm giảm tác động của các lực lượng Mỹ đối với các cộng đồng địa phương, nhưng vẫn duy trì được khả.
Năng đánh chặn của Liên minh Mỹ-Nhật. Đã tròn 2 năm kể từ khi trụ sở tòa soạn.
Tạp chí châm biếm Charlie Hebdo bị tấn công, nhân viên của tòa soạn này tại Paris, Pháp hôm nay.
Đã tổ chức lễ tưởng niệm 2 năm ngày xảy ra vụ tấn công khủng bố ngày 7 tháng 1 năm 2015 khiến.
12 người thiệt mạng. Nhiều hoạt động diễn ra ở thủ đô Paris như đặt nến và hoa.
Để tưởng niệm 2 năm vụ tấn công khủng bố vào tòa soạn tạp chí châm biếm Charlie Hebdo. Tham dự lễ.
Tưởng niệm ngày 6 tháng 1 còn có thân nhân các nạn nhân và một số chính trị gia như Bộ trưởng.
Bộ Nội vụ và thị trưởng Paris. Một lễ tưởng niệm khác cũng diễn ra tại chợ Cose, nơi những tên.
Khủng bố khác đã bắt cóc con tin và sát hại bốn người vào ngày 9 tháng 1. Những sự kiện này đã.
Đánh dấu sự khởi đầu của một năm đẫm máu và đau buồn tại Pháp. Đỉnh điểm là loạt vụ tấn công.
Ngày 13 tháng 11 làm 130 người thiệt mạng. Vụ thảm sát tại trụ sở tòa soạn Charlie Hebdo cũng đã trở.
Thành biểu tượng của tinh thần đoàn kết về tự do ngôn luận khi những tấm biển "Tôi là Charlie" xuất.
Hiện trên toàn thế giới. Bộ trưởng điều phối về chính trị, pháp lý và vấn đề an ninh chung của.
Indonesia, ông Wiranto vừa bác bỏ việc nước này đình chỉ toàn bộ hợp tác quốc phòng về quân sự.
Với Australia do liên quan đến các tài liệu huấn luyện mang tính xúc phạm danh dự quốc gia.
Tại một cơ sở quân sự của Australia. Trong một tuyên bố, ông Wiranto cho biết.
Indonesia không đình chỉ mọi hợp tác quốc phòng như truyền thông đưa tin, đồng thời cho biết quân.
Đội Indonesia chỉ tạm dừng các hoạt động liên quan đến chương trình hợp tác tại các lớp học.
Ngôn ngữ Indonesia ở cơ sở của lực lượng đặc nhiệm Australia do một vụ việc tổn hại đến danh.
Dự quốc gia của Indonesia hồi tháng 11 năm 2016. Theo ông Wiranto,
Việc đình chỉ các lớp học này chỉ là tạm thời và sẽ nối lại sau khi phía Australia áp dụng.
Những biện pháp cần thiết để giải quyết vấn đề trên. Hiện Bộ Quốc phòng Australia đang hợp tác.
Chặt chẽ với phía Indonesia để làm rõ và giải quyết mọi quan ngại nhằm sớm nối lại các hoạt động.
Hợp tác quân sự đầy đủ sớm nhất có thể. Cảnh sát Thổ Nhĩ Kỳ vừa nổ súng bắn chết.
Hai kẻ tấn công và đang truy tìm đối tượng thứ ba sau khi xảy ra vụ nổ bom xe bên ngoài một tòa án.
Ở thành phố duyên hải Izmir ở miền Tây nước này vào ngày hôm qua.
Hai đối tượng gây ra vụ đánh bom tại Izmir đã bị cảnh sát Thổ Nhĩ Kỳ nổ súng bắn chết. Vụ nổ.
Đã khiến một cảnh sát cùng một nhân viên tòa án thiệt mạng và ít nhất 10 người khác bị thương.
Truyền thông địa phương cho biết xe cứu thương đã tới hiện trường để đưa những người bị thương đi.
Điều trị. Vụ nổ xảy ra chỉ vài ngày sau khi một đối tượng xả súng tại một hộp đêm ở thành phố.
Istanbul vào thời điểm giao thừa, khiến 39 người thiệt mạng. Hung thủ vụ tấn công này hiện vẫn.
Đang lẩn trốn. Thổ Nhĩ Kỳ đang phải đối mặt với nhiều mối đe dọa về an ninh. Một loạt vụ đánh bom đã.
Xảy ra tại quốc gia này trong hơn 18 tháng qua. Trước đó, hôm 3 tháng 1, Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ đã bỏ.
Phiếu thông qua đề xuất của chính phủ nước này kéo dài thêm 3 tháng tình trạng khẩn cấp.
Sau lần thứ hai gia hạn tình trạng khẩn cấp vốn được áp đặt từ sau cuộc đảo chính quân sự bất.
Thành hồi giữa tháng 7 năm 2016, hôm nay Thổ Nhĩ Kỳ đã phát lệnh bắt giữ đối với gần 400 doanh nhân.
Theo hãng tin Anadolu, các công tố viên Thổ Nhĩ Kỳ cũng đã ban hành lệnh khám xét nhà ở và văn.
Phòng của 380 doanh nhân với cáo buộc hỗ trợ tài chính cho mạng lưới hoạt động của giáo sĩ Fethullah.
Tayyip Erdogan cáo buộc chủ mưu cuộc đảo chính bất thành hồi giữa tháng 7 năm 2016. Cuộc đảo chính đã.
Khiến 290 người thiệt mạng, hơn 1.400 người bị.
Hơn 41.000 người tại Thổ Nhĩ Kỳ đã bị tạm giam chờ xét xử liên quan đến âm mưu đảo chính. Khoảng
Người, trong đó có các binh sĩ và nhân viên cảnh sát, giáo viên, thẩm phán và nhà báo.
Đã bị tạm thời đình chỉ hoặc sa thải sau cuộc đảo chính.

Đã thực hiện chuyến bay thương mại đầu tiên của hãng này tới Cuba và cũng là chuyến bay đầu tiên nối liền hai thành phố Los Angeles của Mỹ và La Habana của Cuba.
Alaska Airlines khẳng định đây cũng là chuyến bay thương mại đầu tiên từ bờ Tây nước Mỹ tới hòn đảo tự do.
Và hãng này sẽ sử dụng máy bay Boeing 737-900 cho tuyến đường mới này.
Chuyến bay đầu tiên chuyên chở khoảng 150 hành khách, trong đó có 50 khách mời là các chính trị gia.
Doanh nhân, vận động viên thể thao và nghệ sĩ quan tâm tới sự phát triển của quan hệ song phương.
Alaska Airlines đã được Bộ Giao thông Mỹ cấp phép mở đường bay tới Cuba từ tháng 8 năm ngoái.
Nhưng tới nay mới bắt đầu cung cấp dịch vụ.
Đây là một trong 8 hãng hàng không dân sự Mỹ.
Được cho phép cung cấp dịch vụ tới Cuba theo thỏa thuận mà hai nước ký kết hồi đầu năm ngoái.
Trong đó quy định hạn ngạch tối đa 110 chuyến bay trực tiếp mỗi ngày.
Những thông tin quốc tế cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa của Truyền hình Nhân dân.